Với các lý do được đưa ra như sử dụng lao động trẻ, ít thâm niên sẽ không phải trả lương cao.
Mức đóng bảo hiểm xã hội sẽ thấp, lại có thể tận dụng được sức lao động cường độ cao.
Còn những lao động ngoài 30 tuổi có sức lao động giảm, năng suất có thể kém lao động trẻ.
Nhưng liệu sa thải những công nhân ở lứa tuổi này có lãng phí nhân lực hay không?
Phản ánh sau của phóng viên truyền hình nhân dân.
Theo khảo sát của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam tại 9 tỉnh thành phố trong cả nước.
Với hơn 500.000 lao động thì có đến 39,6% số lao động bị sa thải trong độ tuổi từ 35 đến 40.
Trong đó nam chiếm con số là 36,5% và nữ là 41.
Đây là con số đáng kể về việc người lao động bị sa thải trong lứa tuổi này.
Khi các doanh nghiệp chủ yếu cần những lao động trẻ.
Bởi doanh nghiệp muốn tồn tại và phát triển thì phải dựa vào năng suất lao động.
Khi làm ra nhiều sản phẩm thì giá thành sản phẩm sẽ hạ, tạo ra sức cạnh tranh trên thương trường.
Do đó, người sử dụng lao động.
Bắt buộc phải tiến hành đầu tư trang thiết bị máy móc hiện đại, tự động hóa nhiều khâu để giảm sức lao động.
Người lao động nhiều tuổi, năng suất lao động sẽ không bằng những lao động trẻ.
Vì vậy họ nằm trong nhóm có nguy cơ bị chấm dứt hợp đồng lao động khi vào tuổi trên 35.
Trong đó chủ yếu là lao động nữ, nhất là trong các ngành nghề như dệt may, da giày và điện tử.
Về cái việc mà có một số doanh nghiệp sa thải công nhân ở độ tuổi 35 ấy.
Thì theo quan điểm của tôi, đó là cái việc thứ nhất là họ.
Cũng hơi bị thực dụng trong cái chuyện mà tận dụng cái lúc người ta đang khỏe rồi làm.
Đến khi người ta yếu hơn, thực ra lúc đấy phải trả lương cao hơn thì sa thải.
Nhưng mà cái đấy cũng có một cái mặt khác là thực ra thì trong quá trình làm việc.
Thì những người công nhân có tay nghề cao thì người ta gắn bó công ty sẽ đóng góp được nhiều hơn.
Cụ thể như ở Xuân Hòa thì thực ra chúng tôi rất khuyến khích cái việc là người ta làm việc lâu dài và gắn bó.
Phần lớn những người lao động của chúng ta xuất thân từ nông dân, từ nông thôn mà ra.
Họ chỉ được huấn luyện rất sơ đẳng thôi, khoảng 2 tuần, 3 tuần, người nào nhiều lắm thì được một tháng.
Sau đó bắt tay vào công nghiệp chỉ là một cái công đoạn nhỏ thôi trên dây chuyền công nghệ dài như thế này.
Họ chỉ làm một thao tác hoặc một nhóm thao tác nào đấy thôi.
Thế là bây giờ hình thành một cái loại mà công việc nó vẫn như thế nhưng hình thành một cái loại kỹ năng mới.
Và như thế là người lao động chỉ làm một thao tác và một nhóm thao tác là không thích ứng được.
Thì họ cũng thay sa thải.
Theo đánh giá, những lao động bị mất việc làm ở độ tuổi 35 hoặc là trở về quê hương làm nông nghiệp.
Sau đó quay lại vạch xuất phát ban đầu hoặc là đi tìm công việc khác ở tuổi đời như vậy là khá phổ biến.
Bởi rất dễ hiểu là họ không có kỹ năng hay bằng cấp nên phải vào khu vực phi chính thức.
Thậm chí là dính vào các tệ nạn xã hội.
Chưa kể đến những hệ lụy khác kéo theo như là mất thu nhập sẽ ảnh hưởng đến đời sống, hạnh phúc gia đình.
Là gánh nặng đối với thị trường lao động cũng như toàn bộ nền kinh tế.
Trong luật lao động chúng ta cũng phải quy ước là những cái doanh nghiệp nước ngoài vào Việt Nam đầu tư.
Thì cần phải có thời hạn là bao lâu để sống trên lãnh thổ Việt Nam.
Làm việc trên lãnh thổ Việt Nam và có cái thời hạn hoạt động trên lãnh thổ Việt Nam.
Để cho những người lao động này có điều kiện kéo dài cái thời gian làm việc của mình hơn.
chứ không thể nghỉ ở ba mươi năm ba mươi tám tuổi được

Thứ hai là hệ thống an sinh xã hội của chúng ta phải hoạt động tốt hơn, hiệu quả hơn.
Tôi nhấn mạnh chữ hiệu quả, có nghĩa là chăm lo trực tiếp đến những người.
Mà đóng góp vào cái quỹ bảo hiểm xã hội để anh bảo đảm cái quỹ này trường tồn.
Dự báo trong 10 năm tới, cả nước có khoảng từ 2 đến 3 triệu lao động giản đơn.
Ở các khu công nghiệp bị đào thải sau tuổi 30.
Con số này phần nào cho thấy nhân công giá rẻ không còn là thế mạnh của thị trường lao động Việt Nam.
Và gây ra những hệ lụy cho xã hội.
Đã đến lúc các cơ quan chức năng cần có sự phân tích đánh giá sâu sắc toàn diện.
Để có thể đưa ra các giải pháp tối ưu.